Tài xế xe buýt là công việc liên quan tới sự an toàn của rất nhiều người.
Vì vậy, nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Mỹ.
Đã có những quy định nghiêm ngặt với những người làm công việc đặc thù này.
Tại Mỹ, những người muốn theo nghề lái xe buýt bắt buộc phải có giấy phép lái xe thương mại hạng D.
Bên cạnh đó, tài xế vượt qua các yêu cầu cấp phép của liên bang và tiểu bang tại Mỹ.
Bao gồm phải đủ 18 tuổi trở lên, mắt và thính giác tốt, không mắc các bệnh về huyết áp, tim mạch.
Tài xế phải có khả năng nói, đọc và hiểu tiếng Anh.
Hồ sơ lái xe chưa phạm lỗi, không có các tiền án tiền sự liên quan đến việc sử dụng thuốc kích thích.
Ma túy hay đồ uống có cồn và xác nhận không có án tình dục.
Những tài xế mới bắt đầu vào nghề chưa được phép chạy các tuyến dài.
Mà phải mất từ một tới vài năm để tích lũy đủ kinh nghiệm và học thuộc tất cả các tuyến đường.
Ngoài ra, các tài xế vượt qua hai đợt kiểm tra định kỳ ma túy, đồ uống có cồn trong năm.
Chưa kể các cuộc kiểm tra bất chợt do Liên đoàn Vận tải Mỹ thực hiện.